Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ 7 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ vận chuyển gỗ lậu và tấn công lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Yok Đôn.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 2, nắm bắt thông tin có xe máy vận chuyển gỗ từ vườn ra vùng đệm.
Tổ tuần tra gồm anh Ngô Lê Nhật Tiến và anh Nguyễn Văn Triều, kiểm lâm vườn quốc gia York Don đã đuổi theo và bị các đối tượng dùng dao, gậy tấn công.
Trong quá trình khống chế đối tượng, anh Tiến đã bị thương, chảy nhiều máu, cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Ea Súp, sức khỏe hiện đã ổn định.
Hai cán bộ kiểm lâm đã giữ lại hai xe máy và bốn hộp gỗ, đồng thời kịp thời ghi lại hình ảnh của các đối tượng.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã làm rõ nhóm lâm tặc gồm 7 đối tượng cùng trú tại buôn A2, thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp.
Thu giữ 5 chiếc xe máy, 3 hộp gỗ lim xẹt và một lóng gỗ giáng hương cùng nhiều tăng vật của vụ án.